Những người phản đối hầu hết là người Hồi giáo bất chấp lệnh giới nghiêm đã tràn ra đường đốt cháy xe cộ, chặn đường và phá hoại các cơ sở công cộng.
Họ cho rằng đây là một sự phân biệt đối xử và lo ngại sẽ bị lấn át bởi người Hindu từ Bangladesh.
Lực lượng an ninh đã phải sử dụng dùi cui và vòi rồng để trấn áp, sau đó xông vào trường học bắt giữ khoảng 100 người, ít nhất 10 cảnh sát và 30 sinh viên bị thương.
Giao thông công cộng tại Pháp đã tê liệt ngày thứ 11 liên tiếp và được dự báo sẽ còn diễn biến trầm trọng hơn trong những ngày tới.
Khi các nghiệp đoàn trên cả nước phát động đình công quy mô lớn phản đối kế hoạch cải cách chính sách lương hưu của chính quyền Tổng thống Emmanuel Macron.
Ngày 15 tháng 12, chỉ có 2 trong số 16 tuyến tàu điện ngầm ở thủ đô Paris hoạt động.
Các nghiệp đoàn tại Pháp tuyên bố sẽ tiếp tục phát động một cuộc biểu tình quy mô lớn trong ngày mai, 17 tháng 12.
Với sự tham gia của hàng chục nghìn người thuộc nhiều ngành nghề khác nhau, không chỉ ngành vận tải.
Tình trạng này khiến các doanh nghiệp quan ngại những thiệt hại lớn về doanh thu trong dịp lễ cuối năm.
Bộ Thương mại Indonesia đã khiếu nại lên Tổ chức Thương mại Thế giới WTO về việc EU áp dụng các biện pháp hạn chế nhiên liệu sinh học từ dầu cọ.
Khi cho rằng việc này là không công bằng.
Ủy ban châu Âu EC hồi đầu năm nay công bố chỉ thị về năng lượng tái tạo.
Trong đó kết luận rằng việc trồng cọ lấy dầu khiến tình trạng phá rừng nghiêm trọng hơn.
Và cần loại bỏ việc sử dụng loại nhiên liệu này ở EU trước năm 2030.
Bộ Thương mại Indonesia cho biết đã gửi yêu cầu tham vấn tới EU, kích hoạt giai đoạn đầu của tiến trình khiếu nại.
Quý vị và các bạn đang theo dõi Thế giới chuyển động và tiếp theo sẽ là những thông tin đáng chú ý khác.
Mỹ vẫn để mở cánh cửa đàm phán với Triều Tiên bất chấp những hành động trong thời gian gần đây của Bình Nhưỡng.
Tuyên bố được đặc phái viên Mỹ về Triều Tiên Stephen Biegun đưa ra trong cuộc gặp sáng nay 16 tháng 12 với giới chức Hàn Quốc.
Nhằm thảo luận về các vấn đề hiện nay với Triều Tiên.
Ông Biegun tuyên bố Mỹ không đặt ra thời hạn chót mà chỉ có các mục tiêu để hoàn thành các cam kết mà lãnh đạo Mỹ Triều đã đạt được.
Mỹ nhận thức được khả năng lớn Triều Tiên sẽ tiến hành một hành động khiêu khích trong những ngày tới.
Song những hành động như vậy sẽ không giúp ích cho việc đạt được hòa bình lâu dài trên bán đảo Triều Tiên.
Nhật Bản và Hàn Quốc ngày hôm nay bắt đầu đàm phán cấp cao tại Tokyo nhằm giải quyết mối tranh cãi thương mại đã kéo dài nhiều tháng qua.
Đây là bước đi đầu tiên của hai bên nhằm khai thông bế tắc đã ảnh hưởng đến quan hệ thương mại song phương và cản trở chuỗi cung ứng toàn cầu tiềm năng này.
Tại cuộc gặp cấp tổng giám đốc, hai bên đã thảo luận một loạt vấn đề liên quan hệ thống kiểm soát xuất khẩu của từng nước.
Bao gồm các quy định trong lĩnh vực công nghệ mang tính nhạy cảm.
Thỏa thuận thương mại giai đoạn 1 giữa Mỹ và Trung Quốc sẽ tăng gần gấp đôi lượng hàng hóa Mỹ xuất khẩu sang Trung Quốc trong 2 năm tiếp theo.
Và thỏa thuận này đã hoàn tất, mặc dù vẫn cần được dịch và cân nhắc từ ngữ.
Tuyên bố được đại diện thương mại Mỹ Robert Lighthizer đưa ra cũng cho biết hai bên đang thảo luận về thời gian và địa điểm.
Để quan chức hai nước chính thức ký thỏa thuận.
Thưa quý vị, số lượng người dân tìm cách thoát khỏi cuộc khủng hoảng kinh tế và chính trị ở Venezuela đang ngày càng tăng lên.
hiện có hơn bốn năm triệu người venezuelan
Triệu người Venezuela rời bỏ đất nước và tìm cách nhập cư vào các nước láng giềng.
Theo Cao ủy Liên Hợp Quốc về người tị nạn, cuộc khủng hoảng di cư Venezuela đã không còn là vấn đề của riêng khu vực mà đã mang cấp độ toàn cầu.
Người Venezuela tìm cách nhập cư vào các nước láng giềng như Colombia, Ecuador, Brazil và Peru.
Với mong muốn được cung cấp lương thực và các nhu cầu thiết yếu cho cuộc sống hàng ngày.
Họ dẫn theo gia đình, bất chấp nguy hiểm, lội bộ qua những con sông ở khu vực biên giới.
Một số người lại sang các nước láng giềng.
Để khuân vác thực phẩm thuốc men trở lại nước, bán cho những người dân ở lại.
Ở Venezuela không có sự sống nào cả, tiền lương của tôi không thể đủ để mua một bánh xà phòng.
Ngay cả khi được tăng lương, cuộc sống của chúng tôi cũng chẳng khá hơn là bao.
Hầu hết các công ty trong nước đang đóng cửa, một số ít còn lại không tuyển dụng ai.
Tất cả mọi người ở đây cần phải sống và phải kiếm việc làm, họ còn phải nuôi cả gia đình nữa.
Cao ủy Liên Hợp Quốc về người tị nạn và Tổ chức Di cư Quốc tế IOM cho biết.
Số người di cư Venezuela ở Colombia sẽ tăng mạnh vào năm sau.
Đến cuối năm 2020, con số này có thể lên tới 6,5 triệu người.
Cơ quan tị nạn Liên Hợp Quốc kêu gọi cộng đồng quốc tế trong tuần này hối thúc các quốc gia và các tổ chức quốc tế.
Quyên góp viện trợ 1,35 tỷ đô la Mỹ để giúp đỡ các nước Mỹ Latin và Caribe nhằm đối phó với số lượng lớn người di cư.
Thật đáng lo ngại, điều này sẽ dẫn tới cuộc khủng hoảng mà chúng tôi chứng kiến ở các nơi khác trên thế giới.
Đặc biệt là ở.

Trong số những người di cư Venezuela tới Colombia có phụ nữ mang thai, trẻ em suy dinh dưỡng và người khuyết tật.
Và đó chính là gánh nặng cho quốc gia tiếp nhận người tị nạn.
Nhiều người Venezuela không muốn quay trở lại đất nước của họ và có khả năng họ sẽ sinh sống ở các quốc gia mà họ di cư đến.
Liên Hợp Quốc từng kêu gọi cộng đồng quốc tế hỗ trợ 315 triệu đô la Mỹ cho Colombia để đáp ứng nhu cầu về y tế.
Giáo dục và các nhu cầu khác cho hàng nghìn người tị nạn Venezuela.
Tuy nhiên, đến tháng 8 vừa qua, nước này mới chỉ nhận được 96 triệu đô la.
Các chuyên gia cho rằng cuộc khủng hoảng người di cư và tị nạn Venezuela ít gây được sự chú ý.
Và nhận được viện trợ quốc tế ít hơn nhiều so với các cuộc khủng hoảng di cư khác trên thế giới.
Gần đây, người đứng đầu chính sách đối ngoại của Liên minh châu Âu, bà Federica Mogherini.
Đã gọi cuộc khủng hoảng người di cư Venezuela là cuộc khủng hoảng tị nạn thốn thiếu nhất toàn cầu.
Thưa quý vị, hiện nay kiếm tiền bằng cách livestream được xem là xu hướng mới khi thu nhập trung bình mỗi giờ khá cao.
Không biết là anh chị có biết là có người livestream bán hàng qua mạng mà có thể kiếm tới 14 triệu đô la một ngày không ạ?
Triệu đô la Mỹ, con số này nó tương đương với khoảng hơn 300 tỷ đồng, một con số rất lớn cho thu nhập của một ngày.
Vâng, quả thực là tôi cũng biết bán hàng livestream thì có thể kiếm được rất nhiều tiền.
Thế nhưng mà con số mà chị vừa nói thì nằm ngoài sức tưởng tượng của tôi.
Vâng, đúng thế ạ.
Thế nhưng mà đó là con số mới được truyền thông Trung Quốc đưa ra về khả năng kiếm lời của những người bán hàng livestream trên các nền tảng trực tuyến.
Trung Quốc, nơi có gần 1,4 tỷ dân, đang trở thành nơi có thể kinh doanh hàng hóa thông qua Internet và thương mại điện tử.
Một số chuyên gia đánh giá livestream đang thu hút lượng người dùng đông đảo ở quốc gia này.
Thực tế, livestream ở đây được coi là phiên bản hiện đại của các nền tảng mua sắm qua truyền hình cáp vốn phổ biến những năm.
Tôi mua sắm dựa trên giá cả và nhu cầu của bản thân.
Bên cạnh đó, vai trò của người host cũng rất quan trọng.
Theo CNN, tổng giá trị hàng hóa giao dịch trên các nền tảng của Alibaba ngày 11 tháng 11 năm nay đã xô đổ kỷ lục năm ngoái với 268 tỷ nhân dân tệ, tương đương với 38,4 tỷ đô la.
Trong số này, 20 tỷ nhân dân tệ, chiếm 7,5% đến từ việc livestream.
Số tiền tối thiểu mà tôi kiếm được khi livestream trong một ngày.
Là từ 70.000 đến 100.000 nhân dân tệ.
Có lần tôi bán được hơn 50 bộ quần áo và thu về 500.000 nhân dân tệ chỉ trong 6 giờ.
Đó là một kỷ lục.
Tại Trung Quốc, với những người bán hàng trên mạng, đa phần giao tiếp với người mua thường dùng các nền tảng livestream có sẵn trên các trang chuyên về thương mại điện tử như Taobao hay JD.com.
Thường những trang này có các chức năng giao diện rất tiện để người mua lựa món hàng ngay trên livestream thay vì bị lẫn lộn giữa muôn ngàn người khác.
Doanh thu từ hoạt động bán hàng livestream trên nền tảng của chúng tôi đã tăng trưởng thần kỳ trong năm nay, chiếm tới 6% tổng doanh thu.
Năm ngoái doanh thu là 2,6 tỷ nhân dân tệ, trong đó chỉ có 1% là từ hoạt động livestream.
Theo như con số mới được kênh truyền hình quốc gia Trung Quốc CCTV đưa ra.
Việc 5 phút livestream có thể bán được 10.000 cây son hay doanh thu 100 triệu nhân dân tệ, tương đương với 14 triệu đô la, không còn là huyền thoại trong giới streaming nữa.
Các host, chủ nhân của buổi livestream.
Đôi khi có thể thu hút được 30 triệu lượt xem một ngày.
Sự phát triển như vũ bão là minh chứng rõ ràng nhất cho tiềm năng phát triển của ngành công nghiệp livestream trong tương lai.
Không chỉ còn là cuộc đua giữa các ông lớn như Facebook hay YouTube.
Sự xuất hiện của các nền tảng livestream mới nhưng đầy sức hút hứa hẹn tạo nên một bức tranh thị trường sáng lạn trong thời gian tới đây.